Đến thời điểm này, Hà Nội chưa có thêm người mắc COVID-19 mới, vẫn giữ ở con số là 2 người nhiễm.
Tuy nhiên, nguy cơ lây lan trong cộng đồng là rất lớn.
Do đó, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội vào chiều nay,
Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã đưa ra các giải pháp ngăn chặn nguy cơ lây lan.
Tính đến 14 giờ hôm nay, Hà Nội ghi nhận trên 88.000 người về từ Đà Nẵng từ ngày 8 tháng 7.
Hiện đã tiến hành xét nghiệm nhanh được gần 71.000 người.
Hà Nội còn khoảng 18 người chưa được test nhanh.
Phát biểu tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung nhấn mạnh, hiện nay là giai đoạn cao điểm phòng chống dịch.
Nên mỗi người dân cần tự rà soát, đối chiếu các thông tin theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Người về từ vùng dịch vào khoảng thời gian phát hiện các ca bệnh cần phải coi là F1.
Liên quan đến việc tiếp tục xét nghiệm nhanh cho những người về từ Đà Nẵng.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu CDC Hà Nội giao ngay cho các quận huyện số kit test nhanh còn lại.
Đồng thời cần tuyên truyền người dân yên tâm tự cách ly theo dõi sức khỏe ở nhà.
Các nhà máy, khu công nghiệp phải quán triệt việc phòng dịch như phải có nước khử khuẩn.
Đeo khẩu trang, các bệnh viện thực hiện phân luồng khám chữa bệnh theo đúng quy trình phòng chống dịch.